Nhằm giúp cho sinh viên của ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia có dịp giao lưu, tìm hiểu về lịch sử quan hệ.
Và tăng cường tình đoàn kết truyền thống của ba nước.
Sáng nay, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ngày hội giao lưu với sinh viên của ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia.
Đang học tập tại tp hcm.
Ngày hội diễn ra trong không khí ấm áp, thân tình, cùng với nhiều tiết mục giao lưu văn nghệ.
Thể hiện văn hóa truyền thống đặc sắc mỗi nước.
Sinh viên ba nước cùng nhau thực hiện nghi thức buộc chỉ tay, một nghi thức truyền thống được thực hiện.
Trong dịp Tết cổ truyền của nhân dân Lào, Campuchia với mong muốn mang may mắn, hạnh phúc đến cho tất cả mọi người.
Trong khuôn khổ ngày hội, nhiều hoạt động cũng đã được tổ chức như giải bi sắt giao lưu sinh viên Việt Nam, Lào, Campuchia.
Giải bóng đá giao hữu và chương trình hội trại giao lưu sinh viên Việt Nam, Lào, Campuchia.
Hiện có khoảng 500 sinh viên Lào và Campuchia đang theo học tại các trường đại học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hội sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 10 tháng 4.